Tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam, Viện Địa lý thuộc Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
Phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Hội An đã tổ chức hội thảo khoa học đề tài độc lập cấp nhà nước.
Luận cứ khoa học nhằm hài hòa mối quan hệ giữa bảo tồn đa dạng sinh học với sinh kế bền vững.
Và phát triển kinh tế xã hội ở khu vực dự trữ sinh quyển thế giới Cù Lao Chàm, Hội An.
Tại hội thảo, các chuyên gia đã đưa ra nhiều nghiên cứu độc lập cho thấy.
Trước đây từng có những quan điểm chưa chuẩn xác về công tác quản lý, bảo tồn đa dạng sinh học.
Ở các khu bảo tồn, cũng như việc thiết lập vùng đệm, vùng phục hồi sinh thái gắn với bảo vệ môi trường.
Bảo tồn giá trị truyền thống chưa chú trọng đã gây áp lực lên sinh quyển.
Cũng tại hội thảo, các nhà nghiên cứu đã nêu lên mô hình du lịch sinh thái dựa vào bảo tồn đa dạng sinh học.
Tại xã Cẩm Thanh và mô hình đồng quản lý phục hồi rạn san hô tại khu bảo tồn biển Cù Lao Chàm.
Có sự tham gia của cộng đồng và doanh nghiệp.